Chào và cảm ơn quý vị khán giả đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới sáng hôm nay. Ngay sau đây, chương trình bắt đầu với các tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật. Thưa quý vị, sau khi xảy ra vụ việc phức tạp tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có nhiều tài khoản có lời lẽ kích động, ca ngợi số chống đối tại Đồng Tâm như cụ Lê Đình Kình bị sát hại, cụ là anh hùng của nhân dân, nhóm tù nhân lương tâm kính viếng. Nguyễn Thúy Hạnh là đối tượng chống đối chính trị.
Tháng 12 năm 2019, Nguyễn Thúy Hạnh được tổ chức khủng bố Việt Tân trao giải thưởng Lê Đình Lượng, đã 3 lần bị lực lượng chức năng của Việt Nam xử phạt hành chính về hành vi tụ tập trái phép và biểu tình trái phép.
Qua theo dõi chúng tôi thấy rằng có rất nhiều đối tượng trong và ngoài nước.
Trong đó có một số đối tượng trong tổ chức khủng bố Việt Tân đã chuyển tiền vào tài khoản của Nguyễn Thúy Hạnh để kịp thời ngăn chặn ý đồ hoạt động của các đối tượng.
Bộ Công an đã tiến hành phong tỏa tài khoản của Nguyễn Thúy Hạnh để sẽ tiếp tục điều tra làm rõ.
Mục đích và sử dụng cái số tiền thu được.
Nhiều chuyên gia luật sư, nhà nghiên cứu ở nước ngoài cũng đã lên tiếng phản bác, đồng tình với cách giải quyết sự việc nếu nhìn ở góc độ pháp luật và thông lệ quốc tế.
Luật sư người Mỹ gốc Việt Hoàng Duy Hùng đã có những phân tích với cái nhìn khách quan về sự việc này.
lê đình tông đã tuyên bố rằng là chẳng sàng giết chết từ ba trăm linh đến năm trăm linh công an của nhà nước

Có thêm thu nhập từ dịch vụ chụp ảnh thuê ngày Tết.
Trung bình mỗi ngày anh nhận từ 4 đến 5 nhóm chụp theo gia đình hay khách riêng lẻ.
Với giá dao động từ 500 đến 700 nghìn đồng cho một lần chụp kéo dài 2 tiếng đồng hồ.
Với dịch vụ này, anh Khoa cũng như nhiều thợ chụp khác thu về vài chục triệu trong mỗi dịp Tết.
Đa số thì là khách quen với là khách đã tự biết từ trước.
Có một số khách lạ thì họ cũng có nhận qua mạng đấy đó.
Là mình sẽ chọn một buổi hoặc là một tính theo giờ.
Cái này cũng kiếm thêm thu nhập cho thợ photographer trong cái ngày cuối năm.
Nó cũng vui, nó mà cũng mang lại cái không khí Tết nữa.
Thứ nhất là mình cũng đem lại cái niềm vui cho họ và đem lại những cái sắc xuân cho họ.
Cũng giống như cái hình ảnh mà để họ muốn coi trong dịp Tết.
Chú là nhiếp ảnh chuyên nghiệp nên chú muốn ghi lại những khoảnh khắc ở đời thường.
Nên như là những mỗi năm như là chú thường thường đến những cái đường hoa và cái chợ hoa.
Để chú ghi lại tất cả những cái hình ảnh đó.
Bên cạnh chợ hoa xuân, nhiều bạn trẻ cũng có xu hướng tìm đến các vườn hoa hướng dương.
Cánh Bướm hay Cúc Kim để thuê không gian chụp ảnh.
Từ trào lưu này, nhiều dịch vụ ăn theo cũng nở rộ.
Bằng việc bán vé vào tham quan từ 30 đến 50 nghìn đồng một lượt.
Mỗi chủ vườn tại đây có thể thu về hàng triệu đồng mỗi ngày.
Con số này cũng không kém với việc bán cây và hoa thông thường.
Đơn vị là nhà, biển đảo là quê hương.
Nên không mấy xa lạ khi hầu hết các đơn vị quân đội thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Có hơn 70% cán bộ chiến sĩ ở lại đơn vị đón Tết.
Trong không khí mùa xuân đang cận kề, mặc cho bao nỗi nhớ nhà da diết.
Sự hy sinh thầm lặng của những người lính cảnh sát biển luôn là điểm tựa.
Giúp ngư dân vững tin vươn khơi bám biển, góp phần bảo vệ bình yên biển đảo của Tổ quốc.
Những ngày này, tất cả cán bộ chiến sĩ trên tàu cảnh sát biển 8002 thuộc hải đoàn 21.
Đang rất phấn khởi chuẩn bị đón xuân Canh Tý.
Trong một không gian nhỏ hẹp, những người lính biển đã khéo léo sắp đặt.
Trang trí bàn thờ Bác Hồ trang trọng với mâm ngũ quả, cầu đối đỏ hay điểm thêm một cành mai vàng.
Đối với chiến sĩ Đặng Việt Dũng, lần đầu tiên đón Tết trong quân ngũ.
Có thể sẽ không được sung túc, đủ đầy như mọi cái Tết ở quê nhà.
Thế nhưng anh cũng như các đồng chí đồng đội vẫn cảm thấy rất ấm áp.
Em đón Tết trên tàu em rất rất là vui ạ, mặc dù là cái Tết đầu tiên em xa nhà.
Nhưng mà có các đồng chí đồng đội luôn ở bên em.
Nhìn thấy cảnh tượng này thì em nhớ đến về những lúc gói bánh chưng tại nhà.
Với bố mẹ, với anh chị tại nhà quê nhà.
Thì mình rất cảm tại đây thì cùng với chỉ huy tàu thì em đã động viên em là rất nhiều.
Với các hoạt động tại đây thì em rất cảm thấy vui mừng.
Vui mừng và phấn khởi.
Không khí đón Tết vui tươi, ấm tình đồng đội còn được gói gọn trong từng chiếc bánh chưng.
Được các chiến sĩ trong đơn vị cùng nhau gói và tặng cho gia đình bà con ngư dân.
Đó có thể là những chiếc bánh không hoàn hảo nhưng chất chứa bao nghĩa tình của người lính biển.
Vui xuân đón Tết là thế, nhưng tất cả các anh đều trong tư thế sẵn sàng chiến đấu cao.
Sẵn sàng nhận lên đường làm nhiệm vụ.
công tác trực sẵn sàng chiến đấu
Trực sẵn sàng chiến đấu cũng được duy trì rất nghiêm túc, quân số đầy đủ theo quy định.
Cán bộ chiến sĩ luôn xác định rõ đây là cái nhiệm vụ quan trọng, vinh dự và tự hào của chiến sĩ cảnh sát biển.
Động viên các cán bộ chiến sĩ, các cái tàu đi làm nhiệm vụ trên biển làm sao là.
Tuy là làm nhiệm vụ nhưng mà vẫn được cái hưởng cái hương vị Tết của quê hương ở trên biển để anh em là trực sẵn sàng chiến đấu.
Thứ tư đấy là tổ chức huấn luyện bổ sung.
Cho các cái lực lượng là làm nhiệm vụ trên biển cũng như là tại bến, làm sao là vui xuân nhưng mà không được quên nhiệm vụ.
Để khi có cái tình huống mà xử lý thì là xử lý được ngay để góp phần giữ gìn cái an ninh trật tự an toàn trên biển.
Để cho bà con vui xuân đón Tết được vui vẻ.
Trong niềm vui của mùa xuân mới đang đến gần, những con tàu cảnh sát biển lại uy dũng tiến ra biển khơi.
Mang theo bao tình cảm, tình yêu đất liền và đong đầy nỗi nhớ.
Lại cùng nhau đón thời khắc chuyển giao giữa đất trời nơi đầu sóng ngọn gió.
Để thực hiện sứ mệnh canh giữ biển trời thiêng liêng của Tổ quốc.
Câu chuyện về người phụ nữ giàu lòng nhân ái vừa rồi cũng thay cho lời chào kết của chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.